hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các mặt công tác trong tháng 1 năm 2022, từ đó đề ra các giải pháp trọng tâm cần triển khai thực hiện trong tháng 2 năm 2022 và trong thời gian tới, đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo các cục nghiệp vụ trực thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm và tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Bộ Công an đã đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và nhiều cao điểm chuyên đề.
Quyết tâm giữ vững an ninh chính trị, bảo vệ trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường xã hội ổn định, bình yên.
Phục vụ việc phát triển các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội và phòng chống dịch covid mười chín.
Trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Nhờ làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm, tình hình tội phạm trong tháng.
Đã giảm 9,08% so với tháng 12 năm 2021 và giảm 14,93% so với cùng kỳ năm 2021.
Tình hình tai nạn giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí so với tháng 12 năm 2021.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo thực hiện quyết liệt các nhiệm vụ công tác năm 2022.
Ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm 2022, không để việc vui xuân.
Đón Tết, ảnh hưởng đến chất lượng, hiệu quả công việc.
Yêu cầu quan trọng nhất là phải bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng của đất nước. Trọng tâm là an ninh trật tự của Tết.
Nguyên đán năm 2022, các hoạt động kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các lễ hội đầu xuân, hoạt động của các.
Chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tập trung triển khai các cái đề án, nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Giao cho Bộ Công an và thúc đẩy nhanh các tiến độ xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật theo chương.
Trình đặt ra. Công an các địa phương, nhất là 25 địa phương có biên giới trên đất liền, tăng cường.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đảm bảo tốt cái an ninh khu vực biên giới, cửa khẩu quốc tế đường bộ.
Nhất là các cửa khẩu trọng điểm về xuất nhập khẩu hàng hóa. Hướng dẫn công an các địa phương tăng cường.
Lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc tại các cái cửa ngõ nhân dịp cuối năm.
Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương nắm chắc, dự báo sát tình hình, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch, chủ động phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm tại cơ sở, không để xảy ra.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, giao Cục An ninh mạng chủ động tổ chức xác minh truy vết tận gốc.
Điểm khởi nguồn phát tán thông tin xấu độc, kịp thời ngăn chặn, vô hiệu hóa, không để các đối tượng xấu.
Lợi dụng để kích động, gây rối tình hình an ninh trật tự trong nước. Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm mệnh lệnh công tác trực ban, trực chiến, chấp hành chế độ thông tin, báo cáo, bảo đảm thông tin thông suốt, kịp thời.
Chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm, tăng cường tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các chợ, trung tâm thương mại, đảm bảo tiến độ, hiệu quả triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư.
Triển khai dịch vụ công mức độ 3, mức độ 4. Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt các chính sách an dân, an sinh xã hội, không ngăn sông cấm chợ, tạo điều kiện để tất cả người dân đều được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách.
Người có công, công nhân lao động tại tỉnh Hưng Yên. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân và lực lượng vũ trang tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2021.
Đồng thời trân trọng cảm ơn Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã quan tâm giúp đỡ lực lượng công an nhân dân nói chung và trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo chăm lo xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên nói riêng thật sự trong sạch vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn. Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với truyền

Và tiếp tục giành được nhiều thắng lợi hơn nữa trong thời gian tới.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao 100 phần quà tặng các gia đình chính sách, người có công, công nhân lao động trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Bộ Công an và Bộ Tư pháp đã phối hợp công tác khá nhuần nhuyễn và hiệu quả.
Đó là kết quả nổi bật được nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết phối hợp công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ năm 2022 giữa hai bộ tổ chức tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp đồng chủ trì hội nghị.
Năm 2021, công tác phối hợp giữa hai bộ, hai ngành công an và tư pháp được triển khai toàn diện, đạt được nhiều kết quả rất tích cực.
Qua đó có đóng góp quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Trên cơ sở đó, năm 2022, hai bộ tiếp tục triển khai phối hợp chặt chẽ, toàn diện.
Các lĩnh vực công tác, từ các công việc vĩ mô về xây dựng, hoàn thiện thể chế của hai ngành đến các tác nghiệp cụ thể trong quản lý nhà nước.
Cung cấp dịch vụ công cho người dân, doanh nghiệp trong các lĩnh vực phổ biến, giáo dục pháp luật, thi hành án dân sự, hộ tịch, quốc tịch, lý lịch tư pháp, bồi thường nhà nước, bổ trợ tư pháp, trợ giúp pháp lý.
Trong đó tập trung một số nội dung lớn như tiếp tục hoàn thiện đề nghị xây dựng luật cảnh sát cơ động, luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, xây dựng trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ban hành văn bản quy định chi tiết luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Nâng cao hiệu quả công tác phổ biến giáo dục pháp luật gắn với vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân. Cùng với đó, tăng cường phối hợp trong quá trình.